Vào khoảng 11 giờ ngày 22 tháng 2, một vụ nổ đã xảy ra tại nhà một người dân tại xã Yatermốt.
Huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đã khiến 4 người bị thương, trong đó có 2 người bị thương nặng.
Theo đó, các nạn nhân bị thương là Tô Mạnh Tường sinh năm 1996, Bùi Thị Phúc sinh năm 1990.
Tô Thị Hằng sinh năm 1985 và Vi Việt Quang sinh năm 2003.
Trong đó, bệnh nhân Vi Việt Quang bị cụt hai tay, mất hai mắt và đa chấn thương.
Bệnh nhân Tô Mạnh Tường bị cụt tay trái cùng nhiều vết thương vùng mặt, cổ, chân.
Hiện hai bệnh nhân đang được điều trị tại phòng hồi sức tích cực và dần hồi phục các chỉ số sinh tồn.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.